Scotland, quốc gia thuộc Vương quốc Anh, hôm qua đã tổ chức lễ đăng quang lần thứ hai cho vua Charles đệ Tam và vương hậu Camilla trong khuôn khổ tuần lễ hoàng gia Holyrood, khi quốc vương Anh đi khắp vùng để tôn vinh cuộc sống, văn hóa và cộng đồng của người Scotland.
Đây là lần đầu tiên Scotland đánh dấu lễ đăng quang của vua Charles Đệ Tam bằng các lễ hội hoàng gia của riêng mình kể từ khi nhà vua Anh lên ngôi tại tu viện Westminster vào tháng 5 vừa qua.
Các sự kiện tại Edinburgh bao gồm lễ rước hoàng gia từ cung điện Holyrood House, được hộ tống bởi đoàn diễu hành của các lực lượng vũ trang, nghi thức ở nhà thờ St. Giles và 21 phát đại bác chào mừng.
Tại nhà thờ Saint Giles, vua Charles Đệ Tam được trao vương miện có niên đại từ năm 1540, quyền trượng từ năm 1543 và thanh kiếm Elizabeth. Sword, the scepter, and the crown are royal symbols. In receiving this crown, I so promised by God's help. Trưng bày trong nhà thờ là tảng đá định mệnh, khối sa thạch đỏ được coi là biểu tượng của Scotland.
Buổi lễ có sự tham dự của Thái tử.
William và công nương Kate, hai người mang tước hiệu là công tước và nữ công tước xứ Rothesay của Scotland.
Vua Charles đệ Tam được tấn phong hồi tháng 9 năm ngoái, sau khi mẹ ông là nữ hoàng Elizabeth đệ nhị qua đời ở tuổi.
Ngoài cương vị nhà vua Anh, ông còn đảm nhận vị trí nguyên thủ quốc gia của 14 nước thuộc khối thịnh vượng chung.
vua jacques iii được tấn phong hồi tháng chín năm ngoái sau khi mẹ ông là nữ hoàng elizabeth đệ nhị qua đời ở tuổi chín mươi sáu